Thí sinh Hà Nội đã vừa hoàn thành xong kỳ thi chuyển cấp tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Kỳ thi được đánh giá là an toàn, nghiêm túc, siết chặt quy chế thi.
Như vậy, nỗi lo về kỳ thi khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 đã phần nào được giải tỏa.
Phụ huynh học sinh đều rất yên tâm bởi tính nghiêm túc của kỳ thi cùng với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất của các hội đồng thi.
Em thấy đề năm nay khá là dễ.
Tiếng Anh thì thực ra cũng theo em cũng khá là dễ ạ. Khá dễ so với mọi năm.
Đó là những nhận định của đa số thí sinh khi được hỏi về đề thi tuyển sinh vào 10 năm nay.
Tâm trạng phấn khởi là điều dễ dàng nhận thấy của nhiều học sinh khi bước ra khỏi phòng thi.
Cả ba môn toán, văn và tiếng Anh đều vừa sức, nằm trong chương trình tinh giản và không có câu hỏi gây bất ngờ.
Đề thi dễ có nghĩa là độ phân hóa học sinh sẽ khó hơn.
Đó cũng là nhận định của nhiều người sau khi kết thúc kỳ thi.
Nếu mà dễ chung như thế thì cái điểm số nó sẽ khi mà xét vào các nhà trường thì nó sẽ đẩy lên rất là cao.
Thì lại thành ra là lo lắng là không biết mình có đỗ được hay không.
Năm nay, cách ra đề thi môn ngữ văn ở nhiều địa phương có sự sáng tạo và gắn với thực tiễn cuộc sống.
Đề thi của Nghệ An là lý tưởng dám sống hết mình.
Ứng xử là.
Tấm gương phản chiếu nhân cách trong đề văn của Hà Nội.
Đặc biệt, chủ đề Lắng nghe của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh được nhiều giáo viên đánh giá cao.
Có tính chất phù hợp với lại cuộc sống của tuổi trẻ hiện nay.
Đặc biệt là hướng các con về những vấn đề có tính chất đạo lý, tư tưởng.
Biết chia sẻ như là biết chia sẻ, biết lắng nghe, biết yêu thương.
Cho đến chuyện là biết sống có lý tưởng, biết phấn đấu, nỗ lực.
Và ngoài ra nữa là ví dụ như một số đề của một số trường là nhấn mạnh đến.
Biết sống có lòng tự trọng.
Đấy đều là những vấn đề mà tôi nghĩ là hết sức hay và nó thú vị.
Đề thi môn ngữ văn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Không có nhiều thay đổi từ cấu trúc tới tính chất, mức độ, kiểu dạng các câu hỏi.
So với những năm gần đây.
Hà Nội lâu nay luôn coi ngữ văn như một môn khoa học dạy trong nhà trường.
Yêu cầu học sinh phải hiểu đúng, hiểu đủ các khía cạnh.
Điều này cũng có mặt tốt.
Nhưng cũng khiến học sinh triệt tiêu.
Đáp án thì ngoài các ý gạch ra trong barem.
Còn có phần điểm cho sáng tạo.
Nếu giáo viên chấm máy móc.
Không có từ nào ghi nội dung đúng như đáp án.
Thí sinh có thể bị mất điểm.
Đề thi như vậy thì sẽ giảm đi cái áp lực rất là lớn cho các con.
Nó vừa cho phép kiểm tra đánh giá.
Vừa có cái khả năng phân hóa.
Nhưng đồng thời nó cũng đủ để các con có thể nhẹ nhàng.
Để có thể tiếp tục với những cái môn thi tiếp sau.
Và một cái mùa thi.
Một cái mùa ôn thi kéo dài và căng thẳng và mệt mỏi.
Thì cuối cùng cũng đã được kết thúc bằng một cái đề thi như vậy.
Thì rất là hợp lý cho cái hoàn cảnh cụ thể của năm học này.
Thí sinh làm bài thi ngoại ngữ.
Bằng hình thức trắc nghiệm 40 câu trong thời gian 60 phút.
Khác với năm ngoái.
Đề thi ngoại ngữ năm nay loại bỏ hoàn toàn phần thi tự luận.
Thí sinh chỉ khoanh đáp án vào phiếu trả lời trắc nghiệm.
Môn thi này sẽ được Hà Nội chấm bằng máy.
Nhiều thí sinh cho biết đề thi khá dễ.
Các phương án không đánh đố, gây nhiễu.
Nội dung bám sát sách giáo khoa.
Do đó, tự tin đạt mức điểm từ 7 đến 9.
Một số thí sinh tiết lộ chỉ mất 20 phút.
Đã khoanh hết đáp án của đề thi năm nay.
Không phải làm tự luận thì nó khá là một lợi thế ạ.
Thì mình sẽ tránh được những cái sai sót.
Ví dụ như là.
Tránh viết sai chính tả.
Thì em thấy đây cũng khá là một lợi thế ạ.
Đề thi tiếng Anh vào 10 năm nay tại Hà Nội rất hay.
Đề thi đã khai thác các kiến thức quan trọng.
Mà học sinh đã học trong suốt chương trình.
Trung học cơ sở, đặc biệt là chương trình lớp 9.
Thêm nữa thì đề thi này thì cũng cung cấp các kiến thức văn hóa.
Đặc biệt là trong bài đọc hiểu như là về Vịnh Hạ Long.
Và về các vấn đề môi trường.
Và thông qua kiến thức văn hóa này thì học sinh được.
Ngoài việc kiểm tra trình độ tiếng Anh của mình.
Thì học sinh còn được kiểm tra.
Để biết thêm được các kiến thức.
Bên ngoài xã hội là giúp cho các bạn học sinh.
Thêm yêu quê hương đất nước của mình hơn.
Môn toán là môn thi khiến học sinh Hà Nội lo ngại nhất.
Vì đề thi các năm trước đều có tính phân loại rất cao.
Thì năm nay mức độ khó giảm đáng kể.
Nhiều thí sinh tự tin chấm cho mình điểm 9, điểm 10.
Vì làm bài thi trọn vẹn.
Các giáo viên đánh giá với đề thi này.
Đa số thí sinh có thể dễ dàng đạt từ điểm 7, điểm.
7 điểm đến 8 điểm. Học sinh khá giỏi thì có thể đạt được 9 và thậm chí là cả 10 điểm nữa. Đề thi được xem là dễ hơn mọi năm.
Liệu có gây áp lực cho xét tuyển?
Vào các trường công lập.
Tới đây hay không.
Câu trả lời sẽ có vào cuối tháng 7 này.
Khi mà Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các địa phương công bố kết quả điểm thi.
Và điểm chuẩn vào trường.
Kỳ tuyển sinh vào lớp 10 về bản chất cũng chỉ là.
Kỳ thi chuyển từ cấp trung học cơ sở.
Lên cấp trung học phổ thông.
Là một trong số các kỳ thi suốt chặng đường học tập.
Mà các em học sinh phải tham dự.
Thế nhưng thực tế thì nhiều năm qua.
Kỳ thi vào 10 lại được phụ huynh.
Và các thầy cô giáo nhìn nhận như một bước.
Ngoặt quan trọng đối với mỗi em học sinh.
Trước yêu cầu của thực tiễn.
Trước chủ trương đổi mới căn bản.
Và toàn diện nền giáo dục nước nhà.
Một câu hỏi được đặt ra là.
Làm sao để các kỳ thi ở cấp phổ thông?
Hiệu quả nhưng nhẹ nhàng hơn.
Và quan trọng là học không phải.
Chỉ để đi thi.
Ngày thi đầu tiên.
Cũng là thời điểm học sinh hồi hộp nhất.
Các em phải đến trường thi.
Từ rất sớm.
8 giờ sáng bắt đầu thi.
nhưng từ bảy giờ sáng bắt đầu thi
Giờ, hội đồng thi đã tập hợp thí sinh.
Để nghe các thông tin.
Liên quan đến chuyện thi cử.
Về các vấn đề như chuyện giấy tờ.
Thủ tục, quy chế thi.
Và nhắc nhở luôn chuyện ăn uống.
Chuyện đi lại.
Em chọn trường Thăng Long.
Trung học phổ thông Thăng Long.
Em cũng thấy trường có tỷ lệ chọn năm trước.
Thì cũng khá thấp.
Nhưng mà năm nay thì em nghĩ nó sẽ tăng vọt lên khá cao.
Tại vì tỷ lệ chọi cũng chọi nhau là.
1,8.
Em cũng thấy khá run.
Em đã cố gắng để học kỹ từ đầu năm cho đến bây giờ.
Và một tuần trước khi thi.
Em không học nhiều nữa.
Em chỉ xem lại bài, ôn lại tất cả các kiến thức.
Mà thầy cô đã dạy.
Những hình ảnh này.
Đã trở nên vô cùng quen thuộc với nhiều thế hệ.
Không có gì mới.
Nếu không muốn nói là quá cũ.
Học sinh đến trường thi.
Với tâm trạng lo lắng.
Tranh thủ ôn tập đến những phút cuối cùng.
Sự căng thẳng.
Nghiêm trọng hiện trên khuôn mặt.
Của các giám thị.
Sự có mặt của những đoàn thanh tra.
Dù là để kiểm tra.
Động viên tinh thần của các em học sinh.
Nhưng cũng đồng nghĩa với việc.
Tăng thêm áp lực lên tinh thần của học sinh.
Tất cả cán bộ tham dự coi thi.
Rồi gần 500.
Cán bộ thanh tra.
Thi đảm bảo thực hiện đúng nghiêm.
Cái quy chế.
Giáo dục Đào tạo đã ban hành.
Chúng tôi cũng xác định là các thầy cô.
Rất là nghiêm túc.
Các buổi học tập thì.
Bây giờ thì phản ánh là không có bóng.
Kỳ giám thị cán bộ nào.
Tinh thần rất là sẵn sàng.
Một câu hỏi đặt ra.
Là liệu có cần thiết.
Phải tạo ra không khí căng thẳng.
Khi chúng ta hoàn toàn có thể làm khác đi.
Mà vẫn đảm bảo sự nghiêm túc.
Các giám thị đâu cần phải liên tục nhắc nhở.
Với lời nói, nét mặt đầy nghiêm trọng.
Thay vào đó.
Hãy mỉm cười thân thiện.
Hãy bật nhạc thật nhẹ ở sân trường.
Hoặc trên hành lang.
Trước giờ vào phòng thi.
Để tạo không khí nhẹ nhàng hơn.
Nên tìm cách giảm áp lực cho các em.
Từ chính cách tổ chức những cuộc thi như thế này.
Với học sinh.
Áp lực kỳ thi không chỉ ở việc phải cạnh tranh.
Vượt bao nhiêu bạn bè cùng trang lứa.
Để có chỗ học ở lớp 10 công lập.
Cũng không chỉ nằm ở đề thi khó hay dài.
Mà với các em.
Không gì nặng áp lực.
Bằng việc không đạt được kỳ.
Vọng của bố mẹ.
Và của cả thầy cô giáo.
Rất nhiều phụ huynh sẵn sàng nghỉ việc.
Đứng trước cổng trường.
Đội mưa, đội nắng.
Chờ con từ đầu giờ cho đến khi.
Con ra khỏi phòng thi.
Nhiều người trút tâm trạng lo lắng này.
Sang các phụ huynh khác.
Bằng các thành tích của con.
Về ngôi trường con đang cạnh tranh để vào.
Còn với kỳ thi lớp 10.
Bản chất chỉ là kỳ thi chuyển cấp.
Để các em học sinh lớp 9.
Tiếp tục học lên lớp 10.
Trường công lập, dân lập.
Hay vừa học vừa làm.
Thế nhưng trên thực tế.
Học sinh và phụ huynh đã nghĩ.
Về kỳ thi này như thế nào?
Quan trọng tại vì là nhà em cũng rất là kỳ vọng vào em ạ. Với em kỳ thi này nó rất là quan trọng bởi vì thứ nhất là nó là kỳ thi chuyển.
Thứ hai là nó đánh giá được cái năng lực của học sinh ấy ạ. Là sau khi tốt nghiệp lớp 9 xong thì các con vào lớp 10 thì đó là sang một trang mới, tức là nó bước vào một cánh cửa mà các con có một cái sự trưởng thành hơn, một môi trường học tập là cao hơn và cái độ nhận thức lớn hơn.
Giống như một bước ngoặt.
Một ngã rẽ quan trọng.
Quyết định tương lai của mỗi em học sinh.
Đó là cách mà không ít phụ huynh.
Đã gieo vào ý thức của con mình từ nhỏ.
Khiến cho một kỳ thi chuyển cấp.
Để lên lớp.
Trở nên căng thẳng với áp lực tăng dần.
Qua từng năm.
Nhiều bố mẹ thì gán cho cái kỳ thi này.
Đây là một giai đoạn bước ngoặt.
Và nếu con không vào được những cái trường cấp 3.
Thì con sẽ không thể nào làm gì hết.
Ở trong tương lai.
Đây là một cái giai đoạn bước ngoặt.
Để con lựa chọn được một cái ngôi trường.
Và mẹ biết rằng là cái trường A thì nó sẽ thành công.
Còn trường B nó sẽ không thành công.
Ví dụ có niềm tin như vậy chẳng hạn.
Chúng ta lại chính chúng ta lại cũng tự dọa chúng ta.
Dọa cho con em của chúng ta là đấy.
Năm nay nó có bao nhiêu là thí sinh thi này.
Trong đó thì chỉ có bao nhiêu.
Chỉ tiêu là dành cho trường cấp ba.
Như vậy là sẽ có một số lượng.
Rất là lớn, các bạn phải học.
Ở những cái trường khác.
Và một số bạn là sẽ bị trượt.
Và.
Tương lai của những cái bạn đấy.
Thì như thế này hoặc là như thế khác.
Cái điều đấy nó làm cho tất cả mọi người cảm thấy.
Một cái kỳ thi bình thường chuyển cấp thôi.
Nó trở thành một cái gì đấy.
Nó giống như là đi phỏng vấn xin việc.
Nó là một cái yếu tố để xác định.
Một người thành công hay là thất bại.
Một yếu tố để xác định được là.
Tương lai của tôi có được đảm bảo hay không?
Và chính vì cái lẽ đó.
Làm cho cái kỳ thi nó trở nên là quá căng thẳng.
Không cần thiết.
Cái dầm mưa dội nắng của bố mẹ.
Với con trẻ.
Là một sự đánh đổi, kỳ vọng.
Một ánh mắt.
Cái nhíu mày, tiếng thở dài.
Ẩn chứa sự quan tâm, lo toan của phụ huynh.
Lại là nỗi sợ của biết bao đứa trẻ.
Có khi chúng còn đáng sợ hơn.
Cả việc điểm thấp hay thi trượt.
Tôi vẫn nghĩ rằng là.
Kỳ thi cấp 3 là một kỳ thi rất là áp lực.
Cho cả phụ huynh và học sinh.
Tôi cũng không biết là chúng ta nên thay đổi thế nào.
Để cho nó đỡ áp lực hơn.
Đúng rồi, bản thân thì ở ngoài thì vẫn.
Các mẹ vẫn nói với nhau, chuyện với nhau.
Rất là lo nhưng mà vẫn cứ động viên con.
Rất là áp lực luôn.
Bởi vì học rất nhiều, các con thi cũng rất sợ.
Nên là nói chung là phụ huynh nào.
Tôi cũng phải khẳng định là rất lo lắng cho con.
Mất ăn mất ngủ cho con.
Dù là trường công hay trường tư.
Dù trường có tiếng.
Hay trường bình thường.
thì 3 năm cấp 3 cũng sẽ nhanh chóng đi qua.
Và chỉ góp thêm một đoạn đường nhỏ.
Trên bước đường trưởng thành.
Của mỗi học sinh.
Các em cần được truyền tinh thần tích cực.
Rằng sẽ còn nhiều con đường.
Định hướng khác cho lộ trình học tập.
Cho tương lai của các em.
Dù có thể con đường đó.
Khởi đầu sẽ khó khăn.
Và thách thức hơn.
Thường là những phụ huynh nào mà đặt kỳ vọng.
Vào con mình rất là nhiều.
Và kết quả không được như mong muốn.
Thì sẽ có những cái phản ứng.
Khá là tiêu cực, thể hiện được cái sự thất vọng.
Và cái gọi là cảm giác là sốc của mình.
Cái chuyện đấy.
Là điều bình thường.
Và tôi có thể thông cảm được.
Nhưng mà cái quan trọng là.
Đứa trẻ nó diễn giải.
Hành vi sốc.
Hoặc là những cái biểu hiện thay đổi.
Về mặt cảm xúc của bố mẹ như thế nào ấy.
Thì đấy nó mới là cái điều quan trọng.
Và cái việc mà đứa trẻ nó diễn giải.
Những cái biểu hiện của cha mẹ.
Có thể ảnh hưởng đến cả cái hướng đi.
Cả cái cuộc đời của đứa trẻ sau này.
Vì vậy cho nên là bố mẹ cần phải nhận ra.
Và cần phải lấy đó làm cái động lực.
Để mà mình kiểm soát những cái cảm xúc của mình.
Nhìn vào bức tranh toàn cảnh.
Điểm chuẩn năm ngoái.
Dễ dàng nhận thấy sự phân hóa sâu sắc.
Chất lượng giữa các trường.
Trên địa bàn Hà Nội.
Khoảng cách giữa các trường có mức điểm cao nhất.
Với trường có mức điểm thấp nhất.
Có khi lên đến hàng chục điểm.
Cứ thế, kết quả của mùa thi trước.
Lại đẩy mùa thi sau.
Vào áp lực cạnh tranh.
Nếu điều hòa được.
Chất lượng giữa các trường.
Cũng như tâm lý bình thường hóa.
Kỳ thi vào 10 ở phụ huynh.
Thì tất yếu sức nóng của kỳ thi.
Sẽ giảm nhiệt.
Từ đó giải tỏa những áp lực không đáng có.
Để các em.
Giữ sức cho những mục tiêu.
Và ước mơ lớn hơn.
Của cuộc đời mình.
Những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình Đường tới tương lai kỳ này.

Hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.